Bộ Y tế Nga thông báo mặc dù hiện chưa có vaccine để tiêu diệt virus corona, nhưng người dân hoàn toàn có thể sử dụng ba loại thuốc để chống chọi với virus này, cụ thể là các thuốc Lopinavir Ritonavir, Ribavirin và Interferon beta 1B.
Những loại thuốc này thường được sử dụng để điều trị cho các bệnh nhân nhiễm HIV, viêm gan C và bệnh đa sơ cứng.
Trong đó thuốc Ribavirin đã được sử dụng trong điều trị dịch hội chứng suy hô hấp cấp tính nặng SARS năm 2003 ở Trung Quốc.
Khuyến nghị của Bộ Y tế Nga còn mô tả phương thức điều trị và liều lượng chỉ định để kê đơn, đồng thời thuốc nên được sử dụng trong vòng 2 ngày sau khi nghi ngờ bị nhiễm bệnh.
WHO cho biết thời gian ủ bệnh giao động từ 2 đến 10 ngày trước khi xuất hiện các triệu chứng như sốt, ho, khó thở và suy hô hấp cấp.
Cùng ngày, Viện Nghiên cứu Y học Pháp cho biết đang thử nghiệm một số phương pháp điều trị.
Xoay quanh việc sử dụng Kaletra, một loại thuốc chống HIV/AIDS, loại thuốc mà Trung Quốc đã dùng thử nghiệm nhưng vẫn chưa có kết quả.
Ngày 31 tháng 1, Ủy ban châu Âu cũng công bố khoản tài trợ trị giá 10 triệu euro hỗ trợ cho việc nghiên cứu loại virus corona mới.